Sự xuất hiện của những bãi trông giữ xe tự phát không phải là xa lạ với người dân thủ đô Hà Nội.
Những bãi đỗ xe vi phạm này không hiểu vì lý do gì dù đã bị xử lý nhưng vẫn tiếp tục tái diễn.
Vậy thực tế vấn đề này đang diễn ra như thế nào và đâu là lời giải đáp?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Thật không khó để tìm thấy một bãi trông giữ xe tự phát ở bất cứ một quận nội đô nào tại Hà Nội.
Một khu công trường xây dựng nhưng vẫn được tận dụng để làm bãi đỗ xe.
Những bãi xe theo kiểu này còn mọc lên chi chít quanh các nhà cao tầng.
Lực lượng chức năng đã nhiều lần ra quân xử lý bãi đỗ xe này và lập biên bản xử phạt hành chính.
Thế nhưng cứ sau mỗi lần bị xử lý, ngày hôm sau những bãi đỗ xe như thế này lại hoạt động như chưa từng có chuyện gì xảy ra.
Theo các chuyên gia giao thông, bãi xe tự phát trở nên không thể kiểm soát như ngày hôm nay là do sự yếu kém trong vấn đề quản lý quy hoạch và xây dựng mạng lưới giao thông tĩnh trong hàng chục năm qua tại Hà Nội.
Cái việc mà bãi đỗ xe không phép ấy, nó thể hiện cái yếu kém của quản trị, cái yếu kém quản trị về quản trị đô thị.
Trong đó là của chính quyền địa phương cũng có, về cái quản trị đất đai đô thị cũng có.
Tức là chúng ta thấy rằng là một cái chỗ đỗ xe.
Nó diện tích 25 mét vuông. Nếu mà đầu tư cho dù là ngầm hay là nổi thì nó là hàng tỷ đồng.
Trong khi đó là chỉ cần lấy một cái lọ sơn 2.000 đồng là có thể vạch ra một cái bãi đỗ xe trên vỉa hè.
Có thể là đấy là gọi là chính là có phép.
Còn nếu không có phép là người ta cứ đỗ xe và có một người nào đó đứng ra thu là xong.
Do vậy là ở đây nó thể hiện là một cái nếu mà ở địa phương xảy ra chuyện đó thì cái năng lực quản trị là rất là yếu kém.
Hiện Hà Nội có gần 800.000 ô tô.
Triệu xe máy.
Ba đơn vị được cấp phép trông giữ xe chỉ đáp ứng được 10% nhu cầu của người dân.
Nghĩa là 90% còn lại phải dựa vào các bãi đỗ xe không phép và người dân tự giải quyết.
Trong khi tốc độ tăng trưởng của ô tô hiện tại là gần 11% một năm.
Còn quỹ đất dành cho giao thông tỉnh tăng 0 đến 1% một năm.
Như vậy có thể thấy hạ tầng giao thông luôn hụt hơi và không thể bắt kịp tốc độ phát triển phương tiện.
Phải chăng các cơ quan chức năng bên cạnh những biện pháp mạnh tay hơn để tăng tính răn đe?
Đồng thời cũng cần có những giải pháp linh hoạt để đẩy nhanh tiến độ các dự án bãi đỗ xe.
Theo quy hoạch đáp ứng nhu cầu trông giữ xe trên địa bàn thành phố.